Thông tin từ Văn phòng Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Cà Mau.
Từ đầu năm đến nay, toàn tỉnh đã xảy ra 23 vụ sạt lở bờ sông với tổng chiều dài hơn 600 mét.
Thiệt hại 37 căn nhà, ước tổng thiệt hại hơn 1,3 tỷ đồng.
Tại huyện Đầm Dơi xảy ra 10 vụ sạt lở đất với chiều dài hơn 300 mét, làm thiệt hại 7 căn nhà.
Ước thiệt hại hơn 640 triệu đồng.
Huyện Nam Căn xảy ra 13 vụ sạt lở đất với chiều dài gần 300 mét, làm thiệt hại 30 căn nhà.
Ước thiệt hại hơn 700 triệu đồng.
Trước đó, Ủy ban nhân dân tỉnh Cà Mau đã có tờ trình gửi Thủ tướng Chính phủ đề xuất danh mục dự án ưu tiên thực hiện.
Để xử lý cấp bách tình trạng sạt lở.
Đối với sạt lở đất bờ sông, có 27 vị trí sạt lở với tổng chiều dài gần 38.000 mét.
Trong đó có 8 vị trí sung yếu có nguy cơ sạt lở cao với chiều dài 4.890 mét.
Liên quan đến 1.047 hộ dân sinh sống cần phải sớm được di rời để bảo vệ tính mạng và tài sản của người dân.